Thưa quý vị, còn khoảng hơn nửa tháng nữa mới đến Tết Trung Thu, nhưng hiện nay trên các tuyến phố của Hà Nội như Lương Văn Can, Hàng Mã hay Hàng Lược đã tràn ngập các mặt hàng đồ chơi với chủng loại và màu sắc giá cả đa dạng.
Tuy nhiên, điều dễ nhận thấy là các mặt hàng này hầu hết đều có nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc. Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Nhân lúc rảnh rỗi, chị Đào Thị Thúy đã tranh thủ đi mua sắm đồ chơi trung thu cho các cháu của mình. Và cuối cùng, chị đã mua được một chiếc mặt nạ, một chiếc gậy mèo hàng ngoại nhập có giá 40 đến 50 nghìn đồng trên một chiếc, với nhiều tính năng đa dạng, thu hút sở thích của trẻ em.
Hôm nay tôi đến đây để mua đồ chơi cho con cháu và tôi thấy tôi đã chọn một cái mặt nạ cho hàng ngoại cho cháu. Tôi thấy những mặt hàng ở trong nước thì không được đa dạng và không được đẹp mắt như hàng ngoại nên tôi đã chọn một cái hàng ngoại cho cháu rồi.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên, tại hầu hết các cửa hàng, đồ chơi trung thu do Trung Quốc sản xuất vẫn chiếm lĩnh tới 80.
Các bậc phụ huynh thường mua cho con em mình những loại đồ chơi ngoại nhập vì chúng bắt mắt, dễ sử dụng, hợp thời trang.
Mặc dù Trung thu chưa đến nhưng mà tôi đến sớm trước khoảng nửa tháng để đến mua ít đồ cho các cháu chơi Trung thu.
Hôm nay đến đây tôi cảm nhận thấy là hàng hóa thì rất phong phú đa dạng, nhưng mà cái hàng đồ chơi của nước ngoài thì nó áp đảo với cái hàng Việt Nam.
Và khách mua hàng thì tôi để ý thấy là có vẻ như người ta vẫn ưa chuộng hàng ngoại hơn là hàng nội.
Thực ra thì máy móc của Trung Quốc thì nó làm đấy, nó thay đổi liên tục.
Năm nay nó chơi cái nào này thì năm sau.
Nó thay đổi cái khác, hoặc là nó học cả những cái của người Việt Nam mình, ra cái hàng gì mà hot, có nghĩa là bán chạy nhất là nó nhập lại và nó sản xuất đại trà, nó sản xuất để ngay mình luôn.
Đấy, cho nên là mình không lại với Trung Quốc.
Khác với các gian hàng bán đồ chơi Trung Quốc, những đồ chơi dân gian truyền thống được sản xuất trong nước thưa thớt người mua với mẫu mã đơn giản không hấp dẫn trẻ em.
Các cửa hàng, sạp hàng bày bán đồ chơi truyền thống đang thực sự lâm vào tình cảnh ảm đạm.
Cũng như mọi năm, dễ dàng nhận thấy là những mặt hàng như trống cơm, đèn ông sao, đầu lân, mặt nạ ông địa với giá dao động từ 30 đến 150 nghìn đồng.
Hàng Việt Nam từ lâu đã không thể cạnh tranh được với hàng Trung Quốc vì hàng Trung Quốc giá rẻ, đẹp mắt, kiểu dáng thường xuyên được thay đổi.
Cùng với đó là tâm lý ưa dùng những món đồ đặc biệt, lạ mắt.
Mà điều này thì đồ chơi Việt chưa đáp ứng được và các sản phẩm đang thiếu đi tính hấp dẫn ngay trên sân nhà.
Thưa quý vị và các bạn, nhiều năm qua, các mặt hàng đồ chơi trung thu của nước ngoài đang chiếm lĩnh toàn bộ thị trường của Việt Nam.
Khiến các loại đồ chơi được sản xuất trong nước phải chịu lép vế hoàn toàn.
Vậy phải làm gì để vực dậy thị trường đồ chơi của hàng Việt, đồng thời tăng khả năng cạnh tranh của hàng Việt với hàng ngoại nhập?
Đang là câu hỏi được đặt ra với các cơ quan quản lý cũng như với các doanh nghiệp sản xuất đồ chơi trong nước.